Nga và Cuba ngày hôm qua mùng 1 tháng 7 đã nối lại các chuyến bay thẳng thường xuyên sau thời gian tạm ngừng dịch vụ này hồi năm ngoái.
Chuyến bay đầu tiên đã cất cánh hôm qua trên hành trình từ sân bay Sheremetyevo ở Moscow đến khu nghỉ dưỡng Varadero của Cuba.
Tuyến bay này do Rosa Airlines, công ty con của hãng hàng không Aeroflot thực hiện.
Người phát ngôn của Russia Airlines cho hay nhu cầu mua vé rất cao.
Hành trình bay từ Moscow đến Varadero mất khoảng 13 giờ đồng hồ.
Theo lịch trình, mỗi tuần sẽ có hai chuyến bay vào ngày thứ năm và thứ bảy.
Từ tháng 9 tới, tần suất chuyến bay giữa hai nước sẽ được tăng lên 3 chuyến mỗi tuần.